Chào mừng quý vị khán giả chúng ta đang quay trở lại với chương trình truyền hình trực tuyến.
Được thực hiện do Báo Điện tử Sức khỏe và Đời sống với chủ đề dinh dưỡng an toàn trong dịp lễ Tết.
Vâng, thưa hai vị khách mời, chúng ta cùng quay trở lại với chương trình ạ.
Ngay từ đầu chương trình thì hai vị cũng đã chia sẻ rất nhiều những thông tin về những tiềm ẩn.
Những nguy cơ về sức khỏe khi chúng ta không cân đối được dinh dưỡng trong dịp lễ Tết ạ.
Vậy một vấn đề mà hai vị cũng đã đưa ra ở đầu chương trình.
Mỹ Linh xin được phép được hỏi tiến sĩ Dương Trọng Hiền ạ.
Ngày Tết thì đa phần mọi người đều sẽ bị xáo trộn những cái lịch trình do cái việc đi chúc Tết này.
Xáo trộn những cái lịch trình ăn uống khi mà chúng ta tiếp khách thì chúng ta sẽ không được ăn uống đúng giờ.
Sau đó lại nghĩ đến những cái việc là ăn bù bữa, bữa sau ăn nhiều hơn để bù lại những cái bữa trước thiếu.
Vậy không biết là cái sự mất cân đối như vậy thì gây ra những cái tiềm ẩn nguy cơ như thế nào đối với sức khỏe của chúng ta?
Thông thường thì để có một cái bữa ăn ngon cộng thêm cái tiêu hóa một cách hoàn hảo và tạo một cái sức khỏe tuyệt vời.
Thì rõ ràng tất cả những cái đấy, cơ thể nó là một cái hệ hệ máy được coi như là hầu như là tinh vi, rất là tinh vi.
Con người có khi gọi là một trong những đơn vị tinh vi nhất hành tinh.
Thế thì bản thân để có một cái chuẩn bị cho một cái tiêu hóa.
Tốt. Thì từ cái hương vị cảm nhận từ mũi, từ cái cảm nhận từ miệng đồ ăn cho đến cái trạng thái của dạ dày, của ruột.
Nó phải luôn luôn ở trong cái trạng thái luôn tiếp nhận và đón chờ cũng như là cái điều kiện hoạt động tốt nhất.
Nhưng mà khi mà chúng ta ăn không đúng giờ, tức là không luôn luôn xáo trộn về giờ.
Thì rõ ràng là lúc ấy không phải là cái lúc, đôi khi chúng ta không phải lúc đói nhất.
Mà chúng ta lại tiếp tục nhồi thức ăn vào.
Do vậy lúc ý toàn bộ cái hệ thống dịch vị, thần kinh dịch vị nó chưa được chuẩn bị.
Rõ ràng cái việc tiêu hóa nó sẽ khó khăn hơn rất nhiều.
Chưa kể chúng ta lại thay đổi cái khối lượng thức ăn, rồi cái chất lượng thức ăn.
Có những loại thức ăn rất khó tiêu, những cái loại thức ăn mà đòi hỏi cần phải ấm nóng.
Thì cái tiêu hóa nó mới dễ hơn, thì chúng ta lại không đạt được những các cái yêu cầu đấy.
Thì chính vì thế mà cái hậu quả của nó đương nhiên là gì?
Thức ăn thì đòi hỏi sẽ phải tiêu hóa một thời gian rất là dài.
Tức là luôn luôn chúng ta cảm thấy nó đầy bụng.
Thứ hai là cái cảm giác ngon miệng nó sẽ bị mất.
Cái thứ ba là cái bản thân khi mà thức ăn nó lưu cữu ở trong cái hệ tiêu hóa của chúng ta càng lâu.
Thì các cái quá trình lên men tạo ra các hơi làm cho người bệnh luôn luôn cảm giác đầy hơi, thậm chí ợ hơi rất là nhiều.
Thì tất cả những cái đấy, chưa kể cái hệ thống vi khuẩn nó cũng không đáp ứng được.
Và có những loại vi khuẩn nó không lợi cho sức khỏe, nó sẽ phát triển.
Thì gây nên các cái rối loạn tiêu hóa, thậm chí là chúng ta thấy nó kể cả vấn đề ăn lẫn đi ngoài đều bị rối loạn.
Và chính đấy là cái hậu quả mà trong cái giai đoạn mà cấp tính đôi khi chúng ta hay gặp.
Tất nhiên là cái việc cố gắng để điều chỉnh nó.
Thì nếu như chúng ta cố gắng điều chỉnh về mặt thời gian.
Chúng ta điều chỉnh về cái khối lượng ăn, chúng ta điều chỉnh về cái chất lượng của bữa ăn.
Thì ở một cách hợp lý thì nó sẽ giúp cho chúng ta ngày Tết vừa cái hệ tiêu hóa nó vừa khỏe.
Cơ thể nó cảm thấy dễ chịu và đương nhiên là cái không khí đón xuân nó sẽ tốt hơn rất nhiều.
Dạ vâng ạ. Vâng.
Nhân nói đến một chế độ ăn hợp lý thì chúng tôi phải hỏi ngay Phó giáo sư Nguyễn Xuân Ninh ạ.
Không biết là Phó Giáo sư có tư vấn gì về một chế độ ăn hợp lý cho mọi người trong cái dịp Tết này hay không?
Phải nói rằng ngày thường chế độ ăn hợp lý đã khó rồi thì ngày Tết lại càng khó.
Thì chúng tôi chỉ có nói mấy cái điểm về mặt nguyên tắc thế này.
Một là cố gắng đừng xáo trộn nhiều so với ngày thường.
Làm sao anh tính toán cố gắng so với ngày thường.
Thứ hai là nếu mà phải đi đâu xa quá hoặc là đi du lịch hoặc về quê thăm ông bà ngoại khác.
Là chúng ta phải dự kiến, tiên lượng được.
Ví dụ như nhất là đi du lịch hoặc là đi chơi, đi vãng chùa hay gì đó.
Chúng ta phải nghĩ rằng là ta đến mấy giờ mới được ăn.
Thế rồi ăn những cái gì, bao nhiêu là chúng ta phải tiên lượng trước.
Và chúng ta phải mang những thức ăn dự trữ.
Thế nhưng mà tóm tắt lại á, làm sao một ngày các vị ăn cho tôi đủ mấy cái nhóm này.
Thứ nhất là cái nhóm ngũ cốc, tức là lương thực, là cơm, gạo, ngô, khoai, sắn.
Các vị cứ ăn khoảng độ 4 đơn vị.
Tôi nói mỗi bốn đơn vị.
Mỗi đơn vị ở đây á, người ta đo bằng một cái lát bánh mì gối là một đơn vị.
Hoặc là miệng bát cơm là hai đơn vị.
Như vậy 4 đơn vị ta có thể chia là sáng một đơn vị.
Ta có thể ăn bát bún, bát phở hoặc là những bánh mì.
Trưa hai đơn vị, tối một đơn vị.
Thế là đủ ngũ cốc rồi nhé.
Thịt thì khoảng 3 đơn vị.
Ví dụ như tôi hay nói là 2 đến 3 đơn vị.
Mỗi đơn vị nó bằng cái lòng bàn tay ở trong như thế này.
Lòng bàn tay và nó dày bằng như thế này.
Thế thì chúng tôi thường tính ra nó tương đương khoảng 90 cho đến 100.
Anh nào bàn tay to, người to béo thì nó khoảng 1 lạng 2 lạng 3.
Còn mấy chị mà xinh đẹp gầy gầy như nhỏ nhắn như này thì khoảng 80 gram.
Tức là người bé thì ăn bé, người to ăn to.
Như vậy khoảng hai đơn vị.
Như vậy khoảng 2 lạng thịt.
Thế còn không thể thiếu được là rau quả nhé.
Rau quả thì phải 3 đơn vị rau.
Mỗi đơn vị rau là bằng cái nắm tay của mình như thế này.
Tức là hoặc là tôi nói nôm na bằng một đĩa.
Vậy bữa nào anh cũng phải có một đĩa rau.
Và ngày có thêm khoảng 2 quả.
Nữa. Như vậy là 3 rau và 2 quả là 5 đơn vị.
Thì các anh thôi thì nó xê dịch thời gian.
Nhưng mà các anh cứ tính toán như thế là được rồi nhá.
Có cơm này, có thịt này, có rau này, có quả này.
Thế là được rồi.
Còn mỡ thì ta có thể là không tính toán đến.
Vì nó lẫn trong thịt rồi.
Thế còn bánh kẹo ngọt thì hạn chế càng nhiều càng tốt.
Hạn chế xuống càng ít càng tốt.
Bia rượu cũng vậy.
Gọi là thôi ngày Tết không tránh được.
Nhưng mà phải hạn chế xuống.
Thế còn đơn vị một tí như tôi nói.
Ban nãy là nhớ người ta khuyên là.
Nam giới thì một đơn vị cồn, một đơn vị một ngày.
Nam là 2 đơn vị và nữ là 1 đơn vị một ngày. Đấy.
Đã lái xe hoặc là các thứ là chúng ta phải nhớ về luật giao thông.
Về rượu bia nó là như vậy.
Đó là với chế độ ăn của người bình thường.
Với những cái đối tượng mà đang muốn ăn chế độ và giảm cân thì như thế nào là vừa đủ ạ?
Cái này thì lại là một vấn đề phức tạp đấy.
Tức là những người mà muốn giảm cân này, tăng cân này.
Hoặc là trong y học chúng tôi gặp rất nhiều trường hợp bệnh lý.
Thừa cân, bệnh đái tháo đường, rối loạn mỡ máu, cao huyết áp.
Thì chốc bác sĩ Hiền có thể bổ sung thêm những cái này.
Thì các vị là phải theo những cái chế độ khuyến nghị ăn riêng cho nó phù hợp.
Thế còn những trường hợp này ấy, thì bây giờ chúng tôi phải nói rằng là nó phải tùy theo cá thể.
Nói chung thì mọi người có thể là gõ trên Google hoặc là tìm thông tin trên mạng thì có đầy.
Thế nhưng mà nó phải phù hợp với mỗi một người riêng.
Ví dụ như người này là thừa 5 cân mỡ, người này thừa 7 cân mỡ, người này đang là cao đường máu như thế này thế kia.
Thì phải tùy mỗi trường hợp như thế.
Thì người bác sĩ người ta sẽ lập cho cái thực đơn hoặc người ta khuyến nghị cho anh ăn một cách phù hợp.
Ăn bao nhiêu năng lượng, bao nhiêu chất bột đường, bao nhiêu chất béo hay là vitamin, chất khoáng hoặc thuốc các thứ.
Tức là người ta phải khuyến nghị theo cá thể, từng cá thể một.
Và đấy nó gọi là những trường hợp đặc biệt rồi. Dạ vâng ạ.
Những cái vấn đề mà Phó Giáo sư Nguyễn Xuân Ninh vừa chia sẻ cũng là những cái vấn đề mà rất nhiều các vị khán giả đang quan tâm ạ.
Và một vấn đề nữa, đó là thưa tiến sĩ Dương Trọng Hiền ạ.
Một vấn đề mà chúng tôi cũng đang rất quan tâm đó là những người bệnh mãn tính thì cần phải chú ý hơn như thế nào?
Đối với chế độ dinh dưỡng để có được một cái tinh thần cũng như một cái sức khỏe ổn định trong những ngày Tết ạ?
Thực ra thì khi mà chúng ta nói về một cái bệnh mãn tính.
Thì trên cơ thể nó cũng rất nhiều.
Các cái cơ quan và nó liên quan đến nhiều chế độ khác nhau.
Ví dụ những bệnh nhân viêm tụy mãn chẳng hạn.
Thì cái khả năng tiêu hóa mỡ và tiêu hóa đạm người ta rất là kém.
Và chính vì thế mà bên cạnh cái việc là đôi khi người ta vẫn phải bổ sung các cái men tụy ngoại tiết.
Để giúp cho họ có thể tiêu hóa tốt hơn đạm và mỡ.
Thế thì với những trường hợp đó thì cái việc thức ăn chúng ta giúp cho cái hệ.
Tiêu hóa của các men tụy tốt hơn thì chúng ta phải chế biến nó tốt hơn.
Ví dụ đối với thịt chẳng hạn thì chúng ta phải hầm nó lên.
Đó là chúng ta dùng nhiệt để thủy phân nó ra thành các axit amin.
Và như vậy thì những bệnh mãn tính về tụy người ta sẽ hấp thu được tốt hơn.
Ngoài cái việc dùng thuốc, rồi đối với những bệnh nhân ví dụ như là viêm thận mãn chẳng hạn.
Chức năng thận bị suy chẳng hạn thì cái việc người ta sử dụng muối là phải giảm.
Rồi thậm chí là cái đạm cũng phải giảm.
Bởi vì nó ảnh hưởng tới cái việc lọc của cầu thận.
Thì tùy theo cái loại bệnh mãn tính, người ta các bác sĩ cũng sẽ.
Việc bên cạnh cái việc điều chỉnh bằng thuốc thì rất quan trọng cái nhà làm dinh dưỡng.
Người ta sẽ tư vấn được cho từng cái chế độ ăn một, giúp cho cái người bệnh có thể tìm được.
Cái thức ăn cũng như cách chế biến tốt nhất phù hợp với sức khỏe của họ.
Vậy thì đối với từng cái nhóm bệnh thì chúng ta cần có những cái gọi là những cái hướng dẫn.
Cụ thể riêng khác nhau để phù hợp với từng cái loại bệnh.
Còn từng người nữa, mỗi người bệnh tình trạng nó không ai giống ai cả.
Vậy đây là những cái lời khuyên rất là hữu ích dành cho các quý vị khán giả.
Còn nếu với những cái người mà có từng các cái nhóm bệnh riêng thì nên đến gặp các chuyên gia.
Để được tư vấn cho chính bản thân mình một cái chế độ ăn thật là riêng.
Ở cái chỗ này ấy, cũng nhân dịp cuối năm thì chúng tôi cũng hay nói là thế này.
Tất cả mọi người nên trước khi ăn Tết vui vẻ hoặc là cuối năm.
Ta nên có cái gì cũng phải tổng kết, đánh giá lại một tí.
Thế thì về mặt sức khỏe cũng nên có tổng kết đánh giá.
Xem là tình trạng sức khỏe của mình như thế nào, gan thận, mỡ máu, đường máu làm sao.
Các cơ quan bộ phận như thế nào để ta yên tâm vui vẻ.
Rất nhiều người cứ lo, cứ bảo là thế nọ thế kia, nhưng tôi bảo.
Thế thì bây giờ phương tiện hiện tại để chẩn đoán, để xác định rất là rõ ràng.
Rất là dễ ở khắp nơi.
Tại sao mọi người không đến để chẩn đoán xác định để biết rằng mình hoàn toàn khỏe mạnh?
Hoặc là đang có vấn đề gì đấy thì mình để biết được.
Không phải như ngày xưa cứ đoán già đoán non thế nọ thế kia.
Bây giờ là chẩn đoán rất là dễ dàng.
Mời các vị đến khám chuyên khoa nhé, gặp các bác sĩ để có những tư vấn chính xác.
Và hiểu biết đúng về cái tình trạng sức khỏe của mình thì rất là tốt.
Xem là mình đang thiếu chất gì, thừa chất gì để có thể bổ sung kịp thời.
Cũng như là giảm những cái chất đấy đi cho nó hợp lý đúng không ạ?
Bệnh tật gì nữa, bởi vì những cái khám định kỳ là rất là quan trọng.
Để phát hiện những cái bệnh gì nó mới phát sinh.
Nếu mà càng phát hiện sớm thì chữa nó càng tốt, càng nhanh khỏi. Dạ vâng ạ.
Vâng, nhân đây thì tôi cũng xin hỏi Phó Giáo sư Nguyễn Xuân Ninh một câu đấy là.
Hiện nay tôi thấy có rất nhiều những cái thực phẩm để bổ sung năng lượng ấy ạ.
Vậy không biết là chúng ta có nên dùng những cái thực phẩm này bổ sung.
Khi mà chúng ta nhỡ bữa, không kịp chuẩn bị bữa ăn.
Thì có thể bổ sung bằng những cái thực phẩm thay thế này không ạ?
Gọi là thực phẩm bổ sung thì nó tương đối rộng.
Thực phẩm bổ sung có thể là những cái thức ăn thay thế một cái bữa ăn bình thường.
Hoặc là sau khi tập luyện thể thao để cho nó tăng cơ bắp hoặc là hỗ trợ xương cốt.
Hoặc là ngay cả cái nhóm vitamin người ta cũng gọi là thực phẩm bổ sung.
Bổ sung cho cái khẩu phần ăn thiếu.
Thế thì thường thường đơn giản thì mọi người cứ hay hiểu là một cái bữa ăn thay thế.
Ví dụ uống một cái cốc bột hay như thế nọ thế kia như này khác.
Thì tôi thấy là với cái xã hội hiện đại phát triển lên.
Chúng ta ít thời gian hơn, chúng ta bận rộn hơn.
Thì cái thực phẩm bổ sung này nó là một cái xu hướng mà tôi thấy là tốt.
Nhưng vấn đề là chúng ta phải biết chọn lựa đúng những cái hãng.
Những nó có uy tín và đúng với cái chủng loại mình cần nhé.
Họ có rất nhiều loại khác nhau.
Ví dụ loại nào là thức ăn bổ sung thay thế, giảm năng lượng để cho chống tăng cân, giảm mỡ.
Loại nào là để tăng cơ.
Loại nào để hỗ trợ xương khớp hay là tất cả đấy chúng ta phải biết.
Và chọn từ hãng có tên tuổi, có uy tín.
Và ngày Tết thì tôi khuyên là cũng dùng cũng tốt.
Đặc biệt là những người đi xa hoặc là mình nhỡ bữa.
Ví dụ tôi thỉnh thoảng mà đi đâu tôi biết là nhỡ bữa.
Thì tôi phải có một cái hộp để tôi đựng.
Và đến lúc đó mình có thể là tranh thủ 5-3 phút là mình có thể hòa làm một cái cốc uống rất là tốt.
Và nó thay thế cho một bữa ăn rất là tốt rồi.
Thế thì cái này là nếu mà áp dụng, các bạn có áp dụng được.
Hoặc là đang sử dụng.
Cái thực phẩm bổ sung nào mà ta thấy tốt.
Thì nên dự kiến vào những bữa ăn thay thế như thế thì tôi thấy là rất là tốt.
Cái việc đó nó cũng làm giảm cái gánh nặng cho cái áp lực cho cái dạ dày của chúng ta.
Khi mà chúng ta bị quá đói đúng không ạ?
Thực phẩm bổ sung thì thường nó rất là tiện, là nó có tiện sử dụng này.
Về thời gian nhanh chóng, phù hợp.
Và đặc biệt là cái mặt dinh dưỡng thì người ta đã tính sẵn.
Nó phù hợp với cái tình trạng của mình trong lúc đấy.
Nếu là bữa ăn thì nó thay thế thì nó thế này.
Nếu tập thể thao thì nó có thành phần đủ như thế này.
Và thường nó là các chất dinh dưỡng của người ta là tương đối đầy đủ, tốt.
Dạ vâng ạ, rất cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời ạ.
Vâng, thưa quý vị khán giả, qua những chia sẻ vừa rồi.
Chúng ta lại càng hiểu được hơn cái tầm quan trọng của việc cân đối dinh dưỡng.
Trong những ngày lễ Tết.